Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày 5 tháng 10 thì các lạnh lục địa tăng cường yếu lệch đông, trên cao là trường phân kỳ chi phối.
Do thời tiết tại các tỉnh Đông Bắc Bộ phổ biến có mưa vài nơi.
Ngày trời có nắng và nhiệt độ ngày đêm ít có sự biến động.
Mức nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến trong khoảng là 30 ba mươi ba độ.
Trạng thái thời tiết này sẽ được dự báo là còn tiếp tục duy trì trong ngày 6 tháng 10.
Sang khoảng ngày mùng 7 thì khả năng áp cao lạnh lục địa được bổ sung về cường độ.
Thời tiết sẽ có đôi chút biến chuyển, mưa xuất hiện rải rác và nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trời có nắng và trưa chiều trong 2 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất đạt trong khoảng là từ 30 đến 33 độ, thuận lợi cho hoạt động sinh hoạt thường nhật của người dân.
Sau đó thì từ đêm ngày mùng 7 sang ngày mùng 8, mưa sẽ gia tăng, nhiệt độ giảm nhẹ.
Khi tham gia lưu thông ngoài trời thì quý vị cũng nên mang theo những vật dụng che mưa tiện ích.
Để đề phòng những cơn mưa bất chợt.
Thưa quý vị, tại khu vực Trung Bộ, từ Thanh Hóa trở vào.
Đến Thừa Thiên Huế trong thời kỳ từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7, phổ biến ngày có mưa rào và dông vài nơi.
Chiều tối có khả năng gia tăng mưa rào và rông rải rác.
Nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều tại đây là từ 29 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Còn tại các tỉnh phía nam của đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì mưa vẫn xuất hiện nhiều vào lúc chiều tối.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to và rông mạnh.
Còn nhiệt độ duy trì ổn định ở mức là từ 30 đến 33 độ vào lúc trưa chiều.
Do vẫn là tháng.
Cao điểm mùa mưa ở các tỉnh thành phía Nam của nước ta.
Do đó mưa rông sẽ vẫn lặp lại liên tục trong 3 ngày tới.
Tại các tỉnh thuộc khu vực vùng cao của Tây Nguyên.
Nên nhiệt độ thấp nhất ban đêm tại khu vực này.
Giao động trong mức là từ 19 đến 22 độ.
Còn cao nhất ở mức là 27 ba mươi độ.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Nam.
Mưa vẫn xuất hiện diện rộng vào lúc chiều tối.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to và rông mạnh.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm trong cơn rông.
Do có mưa nên nhiệt độ vẫn duy trì ổn định.
Ngày đêm đều ở dưới mức là 33 độ.